Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Phú Yên về tình hình phát triển kinh tế xã hội, phát triển kinh tế tập thể và hợp tác xã.
Báo cáo với Phó Thủ tướng, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cho biết tình hình kinh tế xã hội của tỉnh có bước phát triển khá và ổn định.
Tuy nhiên, dù có thế mạnh về rừng, đất nông nghiệp và chiều dài bờ biển, nhưng kinh tế tập thể, hợp tác xã nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy hải sản của tỉnh còn phát triển chậm.
Toàn tỉnh hiện có 191 hợp tác xã và một liên hiệp hợp tác xã, trong đó 43% hoạt động có hiệu quả và 62 hợp tác xã đã đóng bảo hiểm xã hội cho thành viên.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ ghi nhận những nỗ lực của Phú Yên trong phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội và quốc phòng an ninh.
Phó Thủ tướng chỉ đạo tỉnh Phú Yên cần coi trọng hơn về phát triển kinh tế tập thể và phát triển doanh nghiệp để khai thác các lợi thế về rừng, biển.
Theo đó, Phú Yên cần sớm tổng kết 15 năm triển khai nghị quyết số 13 của Bộ Chính trị và Chính phủ về phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Coi trọng phát triển doanh nghiệp gắn kết với kinh tế tập thể và ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp, thủy sản.